Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã ban hành công văn số 369 UBND VP6.
Về việc cho phép hoạt động trở lại một số hoạt động dịch vụ trên địa bàn tỉnh.
Sau một thời gian dừng hoạt động.
Cụ thể, tỉnh Ninh Bình cho phép mở cửa trở lại các khu điểm du lịch.
Các di tích trên địa bàn tỉnh, kèm theo điều kiện chỉ được đón phục vụ khách trong tỉnh.
Cho phép hoạt động trở lại các dịch vụ trừ loại hình giải trí karaoke.
Vũ trường, quán bar, sông hơi, massage, game online, trò chơi điện tử.
Cho phép mở cửa trở lại các địa điểm dịch vụ uống.
Trừ các dịch vụ ăn uống ở khu vui chơi công cộng.
Để tiếp tục kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các cơ sở dịch vụ phục vụ khi hoạt động trở lại.
Phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K và các biện pháp về phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.